Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, tuyên phạt bị cáo Tô Thị Vân, trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 8 năm ngoái, anh Nguyễn Quốc Triệu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vàng bạc Duyên Triệu, thuê Vân làm kế toán.
Do công ty chưa đăng ký tài khoản ngân hàng, Vân đặt vấn đề hỗ trợ giám đốc tới ngân hàng làm thủ tục mở tài khoản, đăng ký số điện thoại và thư điện tử của mình để nhận mã bảo vệ và nhận sao kê.
Sau đó nói với giám đốc cung cấp mật khẩu đăng nhập dịch vụ ngân hàng và chiếm quyền quản lý sử dụng tài khoản.
Đối tượng cung cấp thông tin sai lệch đề nghị giám đốc nộp tiền vào tài khoản và chiếm đoạt hơn 480 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Tô Thị Vân đã hướng dẫn anh Quách Phương Nam ở thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang mở tài khoản số đứng tên công ty, sau đó chiếm đoạt 220 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền hơn 700 triệu đồng chiếm đoạt được, đối tượng sử dụng vào mục đích đánh bạc trên mạng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, buộc phải bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Vân từng có hai tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, chấp hành xong án phạt tù vào cuối tháng 6 năm 2020.